Hướng dẫn cho các đơn vị cơ sở khắc phục những cái tồn tại trong quá trình sản xuất và hướng dẫn cho cán bộ công nhân viên chấp hành nghiêm chỉnh các quy định về nội quy, quy chuẩn về an toàn trong quá trình sản xuất.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bắc Kạn, trong những năm qua, trên địa bàn tỉnh không để xảy ra những sự cố đáng tiếc do vật liệu nổ công nghiệp gây ra.
Đã có những chuyển biến rõ rệt trong ý thức của người đứng đầu các cơ sở trong việc bảo quản, sử dụng vật liệu nổ.
Thế nhưng nguy cơ luôn tiềm ẩn, đòi hỏi không được phép chủ quan.
Công tác phòng cháy chữa cháy phải được duy trì, tự kiểm tra thường xuyên liên tục.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cơ sở sẽ có trách nhiệm quản lý, rà soát và hướng dẫn, tổ chức thực hiện phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ để chủ động khi có sự cố xảy ra.
Thưa quý vị, sau ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Một đoạn đê sông Đáy đoạn qua địa bàn xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội đã bị sụt lún nghiêm trọng.
Điều đáng nói, bây giờ mới bắt đầu mùa mưa bão, nếu như tuyến đê này không được khắc phục sẽ đe dọa nghiêm trọng đến đời sống cũng như tính mạng của bà con trong vùng.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Theo ghi nhận tại hiện trường, có hơn 30 mét tuyến đê sông Đáy đã bị sạt lở nghiêm trọng với bề rộng khoảng hơn 2 mét.
Được biết từ sau khi cơn bão số 3 đi qua, tình trạng sụt lún bắt đầu xuất hiện.
Ban đầu chỉ là những đoạn sụt lún rất nhỏ, sau lan rộng cả một vệt dài.
Bên cạnh đó, hiện tượng thẩm thấu nước qua thân đê cũng xuất hiện ngày một nhiều, khiến cho bà con trong vùng lo lắng.
Mưa bão to thì bắt đầu nó sụt từ lâu rồi, lâu lắm rồi, thì bây giờ chúng tôi không có biết ai để mà làm cái là con đê này.
Chúng tôi chỉ mong muốn là giờ cấp trên làm cái đoạn đê này cho sạch đẹp, cho cao để cho dân nó khỏi.
Trước mắt thì cái đoạn đê này nó cũng thuộc là một trong những cái vị trí đê sung yếu do cái cốt nền ở dưới nó bị yếu.
Và thứ hai nữa là ở bên phía lòng sông đáy thì nó có một số cái hệ thống ao của các cái hộ gia đình người ta thầu khoán nằm sát bên mép đê.
Cho nên là khi mà cái mùa mưa bão xảy ra thì thường có cái hiện tượng là nước nó thẩm thấu từ bên phía sông đáy sang bên phía khu vực dân cư.
Nó cũng ít nhiều làm ảnh hưởng.
Đến cái an toàn về phòng chống thiên tai của địa phương.
Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương đã sử dụng các biện pháp gia cố tại chỗ như đóng cọc tre, quây cây nứa, đổ đất lu nền.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là những giải pháp tạm thời.
Bởi sau mỗi trận mưa lớn thì những đoạn sụt lún vẫn bị ảnh hưởng.
Thậm chí có đoạn gia cố cũng bị bong chóc và sói chảy theo những cơn mưa.
Khắc phục nó có hiệu quả.
Phải có các cái sự vào cuộc của các cơ quan có chuyên môn của bên quản lý đê điều của thành phố.
Nhất như chẳng hạn là có thể là kè bằng các cái biện pháp như là kè bê tông hoặc là gia cố bằng cái hệ thống đất bao ở dọc cái hệ thống ao ở xung quanh bên đê.
Để ngăn cái việc là nước nó thấm từ bên này sang bên kia.
Hoặc là có các cái biện pháp như thăm dò các cái tổ mối xem là có cái hiện tượng là.
Nó bị rò rỉ trong lòng thân đê hay không thì mình có thể là khắc phục được cái sự cố này.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cũng như đời sống của bà con, nhất là khi mùa mưa bão đang về.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương, người dân nơi đây cũng mong mỏi chính quyền các cấp sớm quan tâm chỉ đạo.
Để khắc phục sửa chữa và gia cố lại tuyến đê sông Đáy đoạn qua địa bàn xã Yên Sơn.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất và để mùa mưa bão không còn là nỗi ám ảnh của mỗi nhà.
Hiện nay trên cả nước có khoảng 18.500 hướng dẫn viên phục vụ hơn 100 triệu lượt khách trong nước và quốc tế.
Cùng với sự phát triển về số lượng hướng dẫn viên trong hoạt động du lịch đã đặt ra nhiều vấn đề trong công tác quản lý đối với đội ngũ này.
Và đây cũng chính là nội dung được đề cập đến trong hội thảo tăng cường quản lý hướng dẫn du lịch.
Được Tổng cục Du lịch Việt Nam tổ chức tại thành phố Đà Nẵng trong sáng ngày hôm qua.
Tại hội thảo, các nhóm đại biểu được chia làm hai phiên thảo luận xoay quanh hai vấn đề chính.
Tăng cường quản lý, nâng cao đạo đức nghề nghiệp hướng dẫn viên và chú trọng vào công tác đào tạo, bồi dưỡng, phát triển, xếp hạng hướng dẫn viên.
Từ 23 bài tham luận của các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực du lịch đã làm rõ các tồn tại trong công tác quản lý.
Thanh kiểm tra hoạt động hướng dẫn viên như tình trạng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả.
Một số doanh nghiệp sử dụng siết tranh gai để đối phó với cơ quan chức năng và tình trạng tiếp tay cho người nước ngoài vào hướng dẫn trái phép.
Bên cạnh đó, hội thảo cũng tập trung vào thảo luận việc nâng cao chất lượng đào tạo, xây dựng chính sách hỗ trợ nguồn nhân lực hướng dẫn viên.
Để đáp ứng yêu cầu của thị trường trong bối cảnh hiện nay.
Huyện Hàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa là địa phương có tốc độ phát triển kinh tế nhanh của cả nước.
Trong đó khu du lịch biển với bãi biển dài đẹp đang thu hút nhiều nhà đầu tư và du khách đến nghỉ dưỡng.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội cho tỉnh Thanh Hóa nói chung và nhân dân địa phương nói riêng.
Nhưng bên cạnh sự phát triển nhanh chóng đó cũng tiềm ẩn nhiều bất ổn về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Vấn đề này được các ngành chức năng tại đây giải quyết như thế nào? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Tháng đầu năm 2019, trên địa bàn huyện Hoàng Hóa đã xảy ra 57 vụ phạm pháp hình sự.
Tập trung vào các loại tội phạm như trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Đặc biệt là tình trạng mất an ninh trật tự tại khu vực bãi biển Hải Tiến giữa các chủ nhà hàng, khách sạn và các đối tượng cộm cán ở đây gây ra.
Điển hình là vụ việc gây rối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản xảy ra vào ngày 23 tháng 6 năm 2019 tại nhà hàng Hưng Thịnh 1.
Nhóm người đã dùng thanh sắt, vỏ chai bia, bát đĩa, ghế sắt tấn công vào nhà hàng, khiến ba người của nhà hàng Hưng Thịnh 1 bị thương phải nhập viện điều trị.
Đối với gia đình nhà ông Cự đấy thì là người ta xem thường pháp luật, không xem ai ra một gì.
Kể cả ở biển Hải Tiến này, người ta thích gây rối ở đâu người ta gây rối, như thế là mất an ninh trật tự của cái khu du lịch biển Hải Tiến thôi.
Theo camera của các hộ dân ghi lại được, thì nhóm đối tượng do một người đàn ông cầm đầu dẫn theo rất đông người, cả thanh niên, phụ nữ, cầm gậy gộc hung khí tấn công một nhà hàng trong khu vực, đập phá đồ đạc, đánh bị thương nhiều người.
Thì ông đánh kẻng một phát thì ông hô hào là con cháu rồi dâu rể là anh em, cái xe điện mà người ta viết là.
Xe điện tiền thôn đó, đó bắt đầu là xông đến thì hắn cầm gạch, cầm gác lém vô nhà hàng.
Khi mà xe cứu thương đưa em cùng mẹ ra ngoài ấy, thì khi mà em lên xe thì ông lại cho mọi người hô hào mọi người chặn đầu xe cứu thương.
Và một số thành phần của ông ấy chỉ đạo ấy, nhảy lên xe, lôi người đang bị thương xuống đánh tiếp.
Lực lượng công an huyện Hoàng Hóa và công an tỉnh Thanh Hóa có mặt đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng bị nhóm đối tượng này bủa vây. Họ rất hung hãn và huy động đông người trong một dòng tộc để gây áp lực với chính quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ và bắt giữ 13 đối tượng liên quan đến vụ án này.
Tuy nhiên, theo dư luận, đối tượng cầm đầu chỉ đạo nhóm đàn em tham gia những lần đánh chém gây bức xúc dư luận tại khu vực biển Hải Tiến vẫn chưa bị bắt, làm cho người dân ở đây không khỏi hoang mang.
Xuất phát từ cái nguyên nhân là cạnh tranh trong cái hoạt động du lịch.
Và các cái cung cấp các cái dịch vụ về du lịch.
Hai cái nhóm xảy ra cái mâu thuẫn và có xảy ra cái việc gây rối.
Cái vụ việc thì chúng tôi đánh giá là nó là phức tạp, giữa hai nhóm là phức tạp.
Các đối tượng hình sự cộng cán này là có cái hành vi là lôi kéo, kích động, dụ dỗ, cưỡng ép.
Bà con tham gia để mà vào các cái hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng địa phương mà trọng tâm là lực lượng công an tiếp tục đẩy mạnh công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Đồng thời xây dựng các mô hình nhân dân tự quản về an ninh trật tự tại đây.
Chủ động nắm tình hình, kịp thời tham mưu cho chính quyền địa phương có những kế hoạch giải pháp nhằm bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi đã xây dựng cái kế hoạch cho cả mùa du lịch tại cái địa bàn du lịch.
Cũng như là bố trí một cái tổ công tác của công an huyện 13 đồng chí, 13 cán bộ chiến sĩ mà đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự.
Đến nay cái tình hình tại khu du lịch Hải Tiến thì đã đi vào ổn định, các cái hoạt động về du lịch cũng như là cái trật tự công cộng thì được duy trì đảm bảo.
Các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự không còn xảy ra trên địa bàn.
Để phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Yếu tố quan trọng nhất là việc bảo đảm tốt tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tạo sự an toàn cũng như niềm tin cho những nhà đầu tư và du khách khi đến đây.
Thưa quý vị, quốc lộ 12A đoạn từ ngã ba Khe Ve lên cửa khẩu quốc tế Cha Lo, Quảng Bình.
Có địa hình phức tạp với đường đồi núi quanh co, lưu lượng xe đông, đặc biệt là các xe container, nên tai nạn luôn thường trực.
Gần đây nhiều vụ tai nạn giao thông đã liên tiếp xảy ra trên cung đường này và đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Mặc dù có nhiều biển cảnh báo nhưng do đường hẹp quanh co và dốc, cũng như việc một số lái xe thiếu ý thức.
Đã khiến nhiều vụ tai nạn đáng tiếc vẫn xảy ra và trở thành nỗi lo của rất nhiều người khi tham gia giao thông.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tuyến quốc lộ 12A, đoạn đường từ ngã ba Khe Ve lên cửa khẩu quốc tế Cha Lo có chiều dài gần 40 km.
Đi qua hai xã Trọng Hóa và Dân Hóa của huyện Minh Hóa.

Xuyên xảy ra các cái vụ va chạm giao thông và dẫn đến ách tắc cái đường, cái tuyến từ ngã ba Khe Ve lên đến cửa khẩu Cha Lo. Do đó là mỗi lần mà có các cái vụ va chạm giao thông thì thời gian ách tắc giao thông ở trên địa bàn thì rất là lớn, và mỗi lần ách tắc giao thông là có trên từ 200.

đi qua hai xã trạm hóa và dân hóa
tuyến quốc lộ mười hai a đoạn đường từ ngã ba khe ve lên cửa khẩu quốc tế cha lo có chiều dài gần bốn mươi km
đi qua hai xã trạm hóa và dân hóa

đi qua hai xã trạm hóa và dân hóa

Quốc tế Cha Lo và quốc lộ 12A, tuyến đường xuyên Á AH 131 đang là đầu mối thu hút lượng vận tải đường bộ xuyên biên giới lớn nhất miền Trung với gần 500 lượt xe hàng một ngày. Kim ngạch xuất nhập khẩu hàng năm đạt từ 1,5 đến 17 tỷ đô la Mỹ. Theo quy hoạch phát triển giao thông đường bộ, đến năm 2020, quốc lộ 12A phải hoàn thiện xây dựng, nâng cấp tối thiểu đạt tiêu chuẩn đường cấp 3. Đó cũng là nội dung chính trong.
đi qua hai xã trạm hóa và dân hóa
Tuyến quốc lộ 12A, cửa khẩu quốc tế Cha Lo, đường Hồ Chí Minh để tạo điều kiện thông thương giữa các quốc gia láng giềng như Lào, Thái Lan với các cảng biển miền Trung Việt Nam. Tuy nhiên, trong khi nguồn lực có hạn, việc đầu tư mở rộng quốc lộ 12A khó có thể thực hiện ngay. Vì vậy, trước mắt, Bộ Giao thông Vận tải và
Tỉnh Quảng Bình cần sớm có các biện pháp cụ thể để hạn chế tai nạn.
Lưu thông trên tuyến đường này. Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp những tai nạn đau lòng đã xảy ra gần đây khi trẻ ở nhà một mình như rơi từ cửa sổ ban công, bỏng, đứt tay do nghịch dao hay uống nhầm hóa chất.
Những vụ việc này đang khiến nhiều bậc phụ huynh và cả cộng đồng lo sợ về sự an toàn cho con trẻ.
Đặc biệt vào thời điểm đang trong giai đoạn hè, vấn đề trông giữ con đang trở thành băn khoăn của các bậc cha mẹ khi con được nghỉ hè mà cha mẹ vẫn phải tiếp tục công việc nơi công sở.
Vậy đâu là những nguy cơ có thể xảy ra với con trẻ khi phải ở nhà một mình?
Và những nguyên tắc an toàn, những kỹ năng cần thiết mà các bậc phụ huynh cần biết và những hướng dẫn cho con mình để tránh những rủi ro đáng tiếc xảy ra.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ phân tích những nguy cơ cũng như những tư vấn cần thiết dành cho các bậc phụ huynh về vấn đề này.
Trước tiên là tổng hợp ngắn về những vụ tai nạn đáng tiếc đã xảy ra như một lời cảnh báo dành cho các bậc phụ huynh. Ngày 26 tháng 7.
Thỉnh thoảng cũng có để con ở nhà một mình.
Và nhất là vào cái dịp hè.
Bố mẹ phải đi làm.
Thì các con cũng vẫn phải ở nhà một mình.
Tại vì là nhà mình thì có ba bạn.
Bạn lớn nhà mình năm nay là 12.
Tuổi thì mình cũng vẫn để cho cháu ở nhà một mình được.
Vì cháu cũng đã được bố mẹ nói qua các kỹ năng.
Xử lý khi mà gặp các cái tình huống ở trong nhà.
Còn đối với hai bạn sau.
Một bạn 8 tuổi, một bạn 4 tuổi.
Thì mình hoàn toàn không yên tâm khi mà để cho cháu ở nhà một mình.
Và mình nghĩ tốt nhất là nên có người lớn ở nhà.
Cùng với cả các con.
Để cho đảm bảo được cái sự an toàn.
Tính mạng cũng như là những cái mối nguy hiểm.
Có thể ngay xảy ra ngay trong nhà mình thôi.
Chứ không phải ở đâu xa cả.
Có thể xảy ra với.
Non. Thế cho nên là.

Nên có sự giám sát của người lớn khi mà để trẻ con ở nhà một mình.
Theo tôi ấy, thì là chúng ta không nên.
Và cũng tuyệt đối không nên để cho trẻ em.
Trẻ con của chúng ta ở nhà một mình.
Và nhất là những gia đình nào mà có các cháu nhỏ.
Từ khoảng tầm 8 tuổi trở xuống.
Thì theo tôi và bản thân vợ chồng tôi cũng vậy.
Thì gia đình tôi cũng có hai cháu.
Một cháu 8 tuổi và một cháu 4 tuổi.
Nhưng chúng tôi cũng dù có bận công việc thật.
Nhưng mà chúng tôi cũng rất ít khi.
Cháu ở nhà một mình.
Và cũng khẳng định luôn là.
Không bao giờ để cho các cháu ở nhà một mình.
Và tôi cũng qua đây để tôi cũng muốn.
Nhắn tới các bậc phụ huynh là.
Chúng ta hãy để ý đến các cháu một chút.
Các trẻ độ tuổi từ 6 tuổi trở lên.
Rất tò mò và tích cực trong việc tìm hiểu.
Thế giới xung quanh.
Nên sẽ có thể có rất nhiều vấn đề đáng lo.
Bởi tính hiếu động của các bé.
Đặc biệt khi trẻ không có người trông nom.
Vậy đâu là những nguy hiểm?
Mà trẻ em thường gặp khi ở nhà một mình.
Cha mẹ cần hết sức lưu ý.
nguy hiểm do chính trẻ gây ra.
Trong quá trình vui chơi, hoạt động.
Bé rất dễ làm rơi đồ vật.
Ngã, thậm chí gây cháy nổ nguy hiểm.
Nguy hiểm từ yếu tố bên ngoài.
Ai cũng biết có thể có rất nhiều kẻ ác.
Rình mò bên ngoài nhà mình.
Đó có thể là kẻ trộm cắp.
Có mục đích xấu khi người lớn vắng nhà.
Bởi vậy, nguy cơ trẻ.

Từ các yếu tố bên ngoài là rất lớn.
Nguy hiểm từ chính ngôi nhà của bạn.
Đây tưởng chừng như là điều khó tin.
Nhưng vẫn hoàn toàn có thể xảy ra.
Những đồ vật gia dụng như.
Phích nước nóng, ổ phích cắm điện.
Bếp ga cũng có thể là nguyên nhân.
Gây nguy hiểm cho bé.
Mùa hè là thời điểm trẻ được nghỉ ở nhà.
Nhưng cha mẹ vẫn phải đi làm.
Có những lúc bố mẹ bắt buộc phải ra ngoài.
Trong một thời gian ngắn hoặc cả.

Buộc phải để con ở nhà một mình.
Vấn đề là trẻ con luôn hiếu động.
Và chưa thể hiểu được những mối nguy hại xung quanh.
Thậm chí trong chính ngôi nhà của mình.
Vì thế dạy trẻ những kỹ năng cần thiết.
Được coi là yếu tố sống còn.
Nếu bạn không muốn tai nạn đáng tiếc xảy ra với con mình.
Vì vậy trong trường hợp trẻ có thể phải ở nhà một mình.
Thì các bậc phụ huynh cần phải nắm những quy tắc sau.
Để cho con mình được an toàn.
Dạy con cách tránh xa các mối nguy hại trong nhà.
Dạy cho bé quen dần với việc ở nhà một mình.
Ban đầu chỉ là thời gian ngắn.
Sau tăng dần thời gian.
Không nên để trẻ ở nhà quá lâu.
Chuẩn bị đồ ăn sẵn cho bé.
Đèn pin, thiết bị phát sáng trong phòng khi mất điện.
Cất hết các vật dụng có thể gây hại.
Như dao, kéo gây ra lửa.
Như diêm, bật lửa, bếp ga, ổ điện.
Dạy cho bé biết mức độ nguy hiểm của những vật dụng đó.
Đảm bảo an toàn ở ban công, hành lang.
Nên che chắn cẩn thận.
Tránh việc trẻ chơi đùa, ngã độ cao.
Giao cho bé nhiệm vụ ở nhà.
Không nhất thiết là bài tập.
Có thể là hoàn thành một trò chơi, câu đố nào đó.
Để bé không thấy nhàm chán mà nghịch ngợm.
Thường xuyên gọi điện thoại về cho con.
Để biết tình hình con ở nhà.
Nếu bố mẹ về muộn cũng phải nói cho con biết.
Tránh để con sợ hãi, lo lắng.
Dạy trẻ một nguyên tắc.
Chạy khỏi nhà nếu trong nhà xảy ra cháy.
Vâng, ngoài những nguyên tắc trên.
Chuyên gia của chương trình xin đưa ra.
Một vài lời khuyên cụ thể cho các bậc cha mẹ.
Khi bắt buộc phải để con ở nhà một mình như sau.
nó rất nhiều các loại thủ đoạn
Không mở cửa cho bất cứ ai vào nhà. Còn xét thấy có dấu hiệu nguy hiểm thì có thể.
Điện nếu nhà có điện thoại hoặc có thể ra văn.

Còn nếu trong những tình huống.
Con ở nhà một mình.
Thì phải lường hết những khả năng có thể ra.
Và phải có sự chuẩn bị trước.
Nếu có vấn đề gì gọi cho bố mẹ.
Số máy này.
Chặn đấy.
Và cũng có thể là nhờ những người xung quanh.
Chẳng hạn trong một tập.
Khu chung cư chẳng hạn.
Thì có thể nhờ hàng xóm.
Thôi hôm nay cháu ở nhà mình.
Bác nhỏ bác ngó.
Bác gọi một câu.
Nhờ những người láng giềng xung quanh người ta.
Có sự quan tâm.
Và thấy những cái vấn đề gì lạ.
Ta sẽ kịp báo.
Quý vị, Công an quận Thủ Đức cho biết.
Ngày 20 tháng 8 đã tạm giữ.
Lê Trường Thắng, 24 tuổi.
Ngụ Bình Thuận.
Nghi can trộm 13 chiếc điện thoại di động.
Tại cửa hàng FPT trên địa bàn.

Công an quận Thủ Đức tiếp nhận thông tin.
Cửa hàng FPT thuộc phường Hiệp Bình Chánh.
Quận Thủ Đức bị mất trộm.
Qua điều tra, công an xác định Lê Trường Thắng.
Là người bán ốc trước cửa hàng.
Có liên quan đến vụ trộm.
Nên mời về trụ sở làm việc.
Theo lời khai, Thắng mở một quán ốc vỉa hè.
Trước cửa hàng này.
Nên biết được cửa hàng ban đêm.
Không có người trông coi.
Vào rạng sáng ngày 13 tháng 8.
Sau khi dọn dẹp quán ốc.
Thắng quay lại cửa hàng FPT.
Đột nhập rồi lấy đi 13 điện thoại di động.
Trị giá gần 300 triệu đồng.
Tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ.
Thì bị công an bắt giữ.
Ngày 21 tháng 8.
Trên đường Nguyễn Oanh.
Quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ tai nạn.
Thương tâm giữa xe đạp và xe tải.
Làm một phụ nữ tử vong.
Theo các nhân chứng thời điểm trên.
xe tải biển số năm mươi một c tám mươi hai nghìn hai trăm hai mươi
Chạy trên đường Nguyễn Oanh.
Khi đến trước chốt 185B quận Gò Vấp.
Thì xảy ra va chạm với xe đạp.
Của người phụ nữ khoảng 60 tuổi.
Đi bán xôi trên đường.
Hậu quả người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, công an quận Gò Vấp.
Có mặt xử lý hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vụ việc còn khiến giao thông qua khu vực.
Ủng tắc cục bộ.
Mưa lớn kéo dài vào chiều ngày 21 tháng.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gây ngập trên diện rộng.
Khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Tại khu Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Mặc dù là khu dân cư cao cấp.
Nhưng cứ có mưa là rơi vào tình trạng ngập úng.
Các tuyến đường như Quốc Hương, Tống Hữu Định.
Nguyễn Văn Hưởng bị ngập sâu.
Có chỗ gần nửa bánh xe.
Khiến việc đi lại của người dân địa phương.
Cũng như người nước ngoài sinh sống làm việc tại đây gặp nhiều khó khăn.
Kinh doanh buôn bán bị ảnh hưởng.
Còn tại đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Mặc dù trời mưa lớn nhưng máy bơm hoạt động hiệu quả.
Nên không xảy ra ngập úng.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ.
Do mây đối lưu liên tục phát triển rộng.
Nên trong ngày 21, 22 tháng 8.
Khả năng sẽ tiếp tục có mưa rào và dông.
Tại nhiều nơi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đưa hai tuyến metro vào hoạt động vào.
Và đấu thầu 5 tuyến metro khác.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Nhằm nâng cao năng lực vận tải hành khách công cộng.
Giảm ùn tắc giao thông.
Ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa báo cáo.
Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố.
Tiến độ 7 dự án trọng điểm thuộc lĩnh vực đường sắt đô thị.
Đáng chú ý, hai dự án gồm Metro số 1.
Và metro số 2 giai đoạn 1.
dự kiến hoàn thành trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và giai đoạn 3 từ bến xe Tây Ninh.
Của metro số 2.
Đã được lập thủ tục chuẩn bị đầu tư.
đến năm hai nghìn hai mươi
Dự kiến đấu thầu khởi công.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bên cạnh đó, thành phố cũng đang chuẩn bị thủ tục.
Để đấu thầu ba dự án khác.
Gồm tuyến đường sắt đô thị số 3A giai đoạn 1.
Tuyến 3A giai đoạn 2.
Và tuyến đường sắt đô thị số 4.
Theo quy hoạch, thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây dựng.
Tám tuyến đường sắt nội đô xuyên tâm.
Và vành khuyên nối các trung tâm chính của thành phố.
Chủ yếu đi ngầm trong nội đô.
với tổng chiều dài khoảng 220 km.
Tổng vốn đầu tư 25 tỷ usd.
Mỹ, mạng lưới metro được đánh giá là biện pháp căn cơ.
Giúp thành phố giải quyết bài toán kẹt xe ủng tắc.
Và là tiền đề quan trọng để thực hiện.
Các chính sách giãn dân, quy hoạch đô thị đa tâm.
Thưa quý vị, dị tật tim mạch bẩm sinh.
Đã khiến một bé sơ sinh bắt đầu tím tái.
Ngay sau khi rời bụng mẹ.
Và các bác sĩ bệnh viện Từ Dũ đã phối hợp.
Với Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Đã tiến hành ca mổ 8 giờ.
Để cứu sống cháu bé khi mà chưa đầy 3 ngày tuổi.
Bệnh nhi bị dị tật chuyển vị đại động mạch.
Với tỷ lệ 5 trên 10.000 trẻ.
Vừa ra đời vào 20 giờ.
Ngày 6 tháng 8 tại bệnh viện Từ Dũ.
Cháu bé đã bắt đầu tím tái và có nguy cơ tử vong.
Do đã dự liệu từ trước.
Các bác sĩ bệnh viện Từ Dũ đã lập tức chuyển bệnh nhi.
Sang bệnh viện Nhi Đồng 1.
Và được thông tin bằng cách mở vách liên nhĩ để cấp cứu.
Tuy nhiên, đó chỉ là cách giúp bé tạm vượt qua cơn nguy kịch.
Cuộc hội chẩn tại giường sáng ngày 8 tháng 8.
Ekip hội chẩn hồi sức gây mê.
Nội tim mạch, ngoại tim mạch.
Đã quyết định mổ tim cho bé sau 14 giờ ngày hôm đó.
Dù bé chưa đầy 3 ngày tuổi.
Ca mổ tim hở với 20 nhân viên y tế tham gia.
Kéo dài đến 22 giờ đêm hôm đó.
Đã rất thành công.
Trả lại cho bé một trái tim bình thường.
Cũng là một ca bệnh liên quan đến trẻ sơ sinh.
Mới đây thì một bé trai sinh non.
Bị suy gan giai đoạn cuối.
Được ghép gan thành công từ người hiến là ông nội của bé.
Và đây là ca ghép gan đầu tiên.
Tại Việt Nam cho trẻ sinh non.
Và là ca ghép thứ 13 cho trẻ em kể từ năm 2005 đến nay.
Bé trai chào đời.
Ở tuần 28 thì mẹ bị vỡ ối.
Sau sinh hơn một tháng.
Bé được điều trị bệnh võng mạc.
Ở trẻ sinh non thì phát hiện thêm tình trạng vàng da.
Viêm phổi nặng, suy gan giai đoạn cuối.
Dù bé đã được các bác sĩ điều trị tích cực.
Bằng nhiều loại kháng sinh nhưng không hiệu quả.
Để cứu sống bé, hội đồng chuyên môn bệnh viện.
Chỉ định phải ghép gan bán thận cho bé.
Nếu không sẽ có nguy cơ tử vong sớm.
Tuy nhiên, gan của cả ba và mẹ bé đều không tương thích.
May mắn gan của ông nội bé dù gần 60 tuổi.
Đã tương thích.
Qua 15 giờ phẫu thuật với nhiều kỹ thuật khó.
Ca ghép gan đã thành công.
Sau 2 tháng ghép gan, hiện sức khỏe của bé đã ổn định.
Thật sự thì khoảng.
Tiếng mấy, 10 tiếng là đã kết thúc rồi.
Nhưng mà khi mà đóng bụng.
Thì cái lưu lượng máu.
Mà lên gan á, nó không đủ.
Cái lượng máu nuôi.
Do đó, ekip phẫu thuật cũng như là.
Các thầy từ bên Mỹ quyết định phải mở ra.
Rồi đóng bụng lại.
Rồi lại không được.
Rồi mở ra đóng lại vài lần.
Nhưng mà cuối cùng thầy đã quyết định.
Là một cái kỹ thuật mới đó là.
Thay vì mà nối cái tĩnh mạch cửa của em bé.
Với tĩnh mạch cửa của gan người cho.
Thì không được nữa.
Do cái lưu lượng máu không đủ.
Thì thầy đã nối với một cái mảnh ghép.
Lấy từ tĩnh mạch cổ của em bé.
Như vậy thì máu.
Sau khi làm cái kỹ thuật đó xong.
Thì lượng máu lên lên gan tốt.
Và đóng bụng được.
Hơn 10 năm qua.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 thực hiện thành công.
mười bảy ca ghép thận
Ca ghép gan.
Tuy nhiên, con số này vẫn khá khiêm tốn.
So với nhu cầu của bệnh nhi suy gan, suy thận.
Bên cạnh đó, chi phí ghép tạng có thể tốn kém.
Từ vài trăm triệu đồng đến cả tỷ đồng.
Vì vậy, sau ca ghép gan này.
Bệnh viện sẽ công bố thành lập quỹ hỗ trợ ghép tạng.
Cho bệnh nhân nghèo.